Sau hơn 9 tháng xét chọn dựa trên 3 tiêu chí chất lượng, đổi mới sáng tạo, năng lực tiên phong, Hội đồng Thương hiệu Quốc gia Việt Nam thuộc Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định công nhận 124 doanh nghiệp với tổng số 283 sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia Việt Nam năm 2020.
Mặc dù trong hoàn cảnh khó khăn do dịch COVID-19 bùng phát, kỳ xét chọn thương hiệu quốc gia lần thứ 7 năm 2020 vẫn thu hút được sự quan tâm tham gia của hơn 1.000 doanh nghiệp trên cả nước.
Năm nay đã ghi nhận số lượng doanh nghiệp và số lượng sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia tăng cao. Số lượng các doanh nghiệp mới tham gia chương trình có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia cũng tăng mạnh với 39 doanh nghiệp.
Đặc biệt năm nay có tới 17 doanh nghiệp có 7 lần liên tiếp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia kể từ lần xét chọn đầu tiên năm 2008.
Lễ công bố các sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia Việt Nam năm 2020 sẽ được tổ chức vào ngày 25 tháng 11 năm 2020 tại Nhà hát lớn Hà Nội.